Trong khi tình trạng dư thừa, cung luôn lớn hơn cầu, thiếu quy hoạch, thì yêu cầu cấp bách đặt ra trong thời gian tới là cần hoạch định để phát triển ngành nông nghiệp bền vững.
Trong đó, việc áp dụng công nghệ cao trong nông nghiệp đang là vấn đề cấp thiết giúp người nông dân tăng thu nhập trên cùng một diện tích canh tác.
Đồng thời thay đổi thói quen canh tác, lạm dụng phân hóa học và thuốc bảo vệ thực vật.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Lâm Đồng và Hà Tĩnh. Lâm Đồng là một trong những địa phương tiên phong trong phát triển nông nghiệp công nghệ cao và hiện tại là tỉnh dẫn đầu cả nước về mức độ ứng dụng công nghệ cao trong sản xuất nông sản hàng hóa.
Nhưng nhờ áp dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật, hàng trăm hecta đất cát bạc màu ven biển đã biến thành những cánh đồng xanh mướt với hàng chục loại giống cây trồng.
Góp phần tạo thu nhập ổn định cho hàng nghìn lao động là bà con nông dân trên những dải cát trắng bạc màu ven biển của Hà Tĩnh.
Điều này có được là do công ty khoáng sản và thương mại Hà Tĩnh Mitraco đã tiên phong đầu tư công nghệ để cải tạo và đã thành công.
Từ hiệu quả của mô hình trồng rau củ quả trên đất cát hoang hóa bạc màu.
Công ty đã liên kết với 19 hợp tác xã và tổ hợp tác để sản xuất rau củ quả trên đất cát với diện tích trên 200 hectare.
Theo đó, công ty cung ứng giống, kỹ thuật và bao tiêu toàn bộ sản phẩm đầu ra cho bà con nông dân.
Trước đây là một cái hoàng hảo bọc màu thì bây giờ là được công ty đầu tư vào đấy thì.
Sau khi công nhân như bọn tôi thì được học các cái công nghệ mới để trồng trọt.
Và bây giờ là trở thành một khu là trung tâm rau sạch của tỉnh.
Và về thu nhập của công nhân chúng tôi thì cũng tương đối ổn định, như tầm 4 triệu, 4 triệu rưỡi.
Như vậy có thể thấy, với việc chú trọng ứng dụng công nghệ cao đã giúp nền nông nghiệp Việt Nam có những bước tiến quan trọng.
Đặc biệt là trong cung ứng sản phẩm nông nghiệp sạch cho thị trường.
Trước bối cảnh nước ta đang phải chịu tác động nặng nề của biến đổi khí hậu.